Kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
mười chín tháng năm năm một nghìn tám trăm chín mươi mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Năm 2024, 65 năm ngày mở đường Trường Sơn và ngày truyền thống đoàn 559 Bộ đội Trường Sơn.
Ngày 16 tháng 5, Bảo tàng Quảng Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Nam Giang.
Tổ chức trưng bày chuyên đề Huyền thoại Trường Sơn.
Giới thiệu đến công chúng hơn 100 hình ảnh, hiện vật giới thiệu về đường Trường Sơn.
Không gian trưng bày chuyên đề huyền thoại Trường Sơn được chia thành 4 giai đoạn với các chủ đề.
Trường Sơn thuở ban đầu, đánh địch mà đi, mở đường mà tiến và tất cả cho tổng tấn công.
Đây là những hiện vật, hình ảnh điển hình trong hàng nghìn hiện vật liên quan đến đường Hồ Chí Minh huyền thoại.
Được Bảo tàng Quảng Nam sưu tầm từ nhiều nguồn trong nhân dân và nhân chứng lịch sử suốt nhiều năm qua.
Trong đó có những bức ký họa chiến tranh được các họa sĩ trong đoàn văn nghệ kháng chiến khu 5.
Ghi lại chân thật về vùng đất và người Nam Giang trong giai đoạn kháng chiến chống Mỹ.
Cuộc triển lãm là nguồn tư liệu quý giá góp phần khẳng định vai trò quan trọng của đồng bào thiểu số miền núi cả nước nói chung.
Nam Giang nói riêng trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ, đặc biệt gắn với con đường Trường Sơn huyền thoại.
Qua đó góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc, nâng cao đạo đức cách mạng.
Sẵn sàng chiến đấu của các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là đối với thế hệ trẻ.
triển lãm được trưng bày đến hết ngày hai mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn